Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Nguyễn Văn Linh lần thứ nhất.
Và tuyên dương các chủ tịch công đoàn cơ sở tiêu biểu toàn quốc lần thứ tư.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam, 28 tháng 7 năm 1929, 28 tháng 7 năm 2019.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đã tới dự và phát biểu.
Tại buổi lễ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã trao giải thưởng Nguyễn Văn Linh.
Cho 10 cán bộ công đoàn các cấp có thành tích xuất sắc, có nhiều sáng kiến sáng tạo trong hoạt động quản lý.
Đây là giải thưởng cao quý được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khởi xướng.
Nhằm động viên khích lệ tinh thần cán bộ công đoàn ngày càng có nhiều giải pháp đổi mới trong hoạt động công đoàn.
Góp phần xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh.
Cũng trong dịp này, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã biểu dương 90 chủ tịch công đoàn cơ sở.
Là những tấm gương tiêu biểu trong công tác bảo vệ lợi ích tập thể, quyền và lợi ích chính đáng của đoàn viên công đoàn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị tổ chức cán bộ công đoàn tiếp tục nâng cao năng lực.
Làm tốt vai trò là tổ chức đại diện, chăm lo bảo vệ cho người lao động trong cả nước.
Mong muốn thời gian tới sẽ có thêm nhiều tấm gương điển hình, chủ tịch công đoàn cơ sở được tôn vinh.
Góp phần đưa phong trào công nhân viên chức người lao động vào hoạt động công đoàn có bước phát triển mới, đáp ứng yêu cầu của đất nước.